Đảng bộ Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 14, nhiệm kỳ năm 2020-2025.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo đại hội.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an thành phố Cần Thơ đã bám sát nhiệm vụ chính trị.
Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an thành phố lần thứ 13 đã đề ra.
Phát huy truyền thống, đoàn kết thống nhất, nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đại hội đã bầu ra 23 đồng chí vào Ban chấp hành Đảng bộ Công an thành phố.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ.
Tái đắc cử chức vụ Bí thư Đảng ủy khóa 14.